Thưa quý vị, dự báo trong đêm nay và ngày mai khối không khí lạnh suy yếu.
Nhưng đới gió đông nam ẩm của khối không khí biển thì vẫn còn hoạt động.
Vì thế trong đêm nay và sáng ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào rải rác.
Tập trung ở các tỉnh ven biển như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Sang ngày mai, đới gió đông nam ẩm vẫn còn hoạt động nhưng yếu bớt, miền Bắc có nắng nhẹ về chiều.
Và nền nhiệt ngày ở Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 30 cho đến 33 độ.
Không chỉ ảnh hưởng gây mưa ở Bắc Bộ, đới gió đông nam của khối không khí biển cũng tác động đến thời tiết miền Trung.
Làm cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, từ đêm nay trời cũng chuyển mây nhiều.
Mưa rông xuất hiện mức độ dài rác và cũng sẽ lặp lại vào chiều và tối mai.
Trong khi đó, ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng đang chịu ảnh hưởng.
Của một hình thái thời tiết xấu khác, đó là một rãnh gấp thấp có trục 11 mười ba độ vị Bắc.
Dưới tác động của rãnh áp thấp đang có xu hướng mạnh dần lên thành giải hội tụ nhiệt đới.
Từ chiều mai ở khu vực này mưa cũng sẽ tăng lên ở mức giải rác.
Do mưa có xu hướng gia tăng nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở một dọc miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận đều không cao, phổ biến ở mức từ 32 đến 34 độ.
Sự xuất hiện của dãnh áp thấp trục 11 mười ba độ vị Bắc cộng thêm gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Cũng làm gia tăng diện mưa ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đêm nay và cả ngày mai.
Nam Bộ và Tây Nguyên đều có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó phần phía nam của Tây Nguyên và cả khu vực Nam Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Sang ngày mai, ban ngày trời vẫn có nắng ở cả hai khu vực.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên từ 26 đến 29 độ.
Và Nam Bộ có mức nhiệt là từ 29 đến 32 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, nhiệt độ 27 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp năm.
Nhiệt độ 24 ba mươi một độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.